Trong khi nhà nước không có đủ kinh phí bảo trì và cải tạo các nhà ga, nhưng mà chính các nhà ga ở vị trí vàng này thì lại đang không phát huy được lợi thế thương mại.
Và để lãng phí hàng ngàn tỷ mỗi năm.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc đối thoại của phóng viên với ông Vũ Anh Minh.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chung quanh vấn đề này.
Báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay mang đến cho chúng ta thông tin.
Ở rừng thông bên quốc lộ bị bức tử.
Để chiếm đất mặt tiền đường và đất sản xuất thì những năm gần đây.
Tình trạng tàn phá rừng thông ven quốc lộ 14 và quốc lộ 28 đoạn qua tỉnh Đắk Nông diễn ra rất phức tạp.
Đi trên quốc lộ 14 đoạn qua hai xã là Nậm Nờ Rang và Trường Xuân, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Thì không khó để nhìn thấy cảnh tượng là hàng chục nghìn cây thông từ 30 đến 40 năm tuổi.
Đường kính khoảng 30 cm đến 60 cm đã bị tàn phá, hủy hoại và dần chết khô.
Nếu trước đây dọc trên tuyến quốc lộ này là những cánh rừng thông xanh ngút ngàn.
Thì giờ đây chỉ còn là những vạt rừng manh mún, nhiều vụ tàn phá thông quy mô lớn tại nơi đây.
Và khiến cho dư luận hết sức bức xúc.
Thưa quý vị, mặc dù hầu hết các nguyên liệu đầu vào cho ngành thức ăn chăn nuôi trong nước.
Có thể sản xuất được như là ngô, dầu khô hay là bột thịt xương, phụ phẩm từ chế biến thủy sản.
Tuy nhiên thì hiện ngành này đã phải nhập khẩu từ 70 đến 75% nguyên liệu.
Đây chính là nghịch lý thức ăn chăn nuôi mà trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Đề cập tới. Năm 2018 thì ước tính nước ta phải nhập 70% tổng nguồn nguyên liệu thô làm thức ăn chăn nuôi.
Khi mất thế chủ động thì sẽ không thể tận dụng hết được các nguồn thức ăn trong nước.
Tỷ trọng nhập khẩu lớn khiến cho chi phí sản xuất thức ăn chăn nuôi tăng cao.
Cùng với hệ thống phân phối qua nhiều đại lý trung gian thì việc quản trị và sản xuất.
Theo chuỗi giá trị chưa phát triển dẫn đến giá thức ăn chăn nuôi đến tay người chăn nuôi.
Thì chưa thật sự phù hợp.
Điều này sẽ tác động không nhỏ đến sản xuất của các doanh nghiệp trong nước.
Nhất là đối với những cơ sở có quy mô nhỏ và vừa.
Chương trình điểm báo xin được tiếp tục với một bài viết.
Du lịch Việt Nam gặt hái nhiều giải thưởng danh giá, khẳng định thương hiệu điểm đến.
Được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
So với các năm trước thì 2019 là năm mà ngành du lịch Việt Nam gặt hái được nhiều danh hiệu có giá trị.
Cách đây ít ngày tại lễ trao giải thưởng du lịch thế giới lần thứ 26 năm 2000.
Thì Việt Nam đã lần đầu tiên được xướng tên trong hạng mục.
Điểm đến di sản hàng đầu thế giới.
Và cùng với danh hiệu điểm đến golf tốt nhất thế giới 2019 và một số giải thưởng khác.
Thì đây là tiền đề quan trọng để Việt Nam gìn giữ cũng như là nâng cao thương hiệu điểm đến.
Tăng sức hút và sức hấp dẫn đối với du khách.
Thưa quý vị, sự thay người và điều chỉnh chiến thuật hợp lý của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Cùng bản lĩnh thi đấu của tuyển thủ U22 Việt Nam đã biến U22 Thái Lan thành cựu vô địch SEA Games dù bị dẫn trước 0.
Vâng, và chiều ngày hôm qua ngày mùng 5 tháng 12 đúng là ngày vui của bóng đá Việt.
Phút thứ 15, từ quả tạt bóng bên cánh trái của Thanh Thịnh, tiền đạo Tiến Linh thoát qua vòng vây.
Các cầu thủ Thái Lan đánh đầu cận thành và hạ gục thủ môn Thái Lan, gỡ 1-2 cho U22 Việt Nam.
Và bàn thắng này của Tiến Linh thì đã thắp sáng niềm tin cho tuyển U22 Việt Nam, dẫn đến bàn gỡ hòa 2-2 ngay sau đó.
Vượt qua mọi sức ép thì Việt Nam vào bán kết và gặp đối thủ là U22.
Thưa quý vị, bên cạnh niềm vui của bóng đá nam thì trong trận bán kết tối ngày 5 tháng 12.
Đội tuyển nữ Việt Nam cũng đã giành quyền vào chung kết môn bóng đá nữ SEA Games 30.
Vì giành thắng lợi cách biệt 2-0 trước đội tuyển nữ Philippines.
Và thông tin vui vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.